Công tác chăm sóc, nâng cấp bia mộ nơi thờ tự liệt sĩ được quan tâm đầu tư.
Cả nước có trên 3.200 nghĩa trang liệt sĩ và trên 3.000 công trình ghi công liệt sĩ.
Các cơ sở dữ liệu như cổng thông tin điện tử bia mộ liệt sĩ, ngân hàng gen được xây dựng và phát huy hiệu quả.
Nhiều hoạt động đền ơn đáp nghĩa được triển khai.
Đến nay, Quỹ Đền ơn đáp nghĩa cả nước đã vận động được hơn 4.900 tỷ đồng.
Phong trào tặng sổ tiết kiệm của cả nước đạt hơn 61.600 sổ với tổng kinh phí hơn 113,7 tỷ đồng.
Xây dựng mới hơn 36.400 nhà, sửa chữa gần 24.000 nhà tình nghĩa, trị giá gần 2.140 tỷ đồng.
Phụng dưỡng gần 4.000 mẹ Việt Nam anh hùng.
Trong số trên 9,2 triệu người có công được xác nhận, hiện có gần 1,2 triệu người đang hưởng chế độ ưu đãi hàng tháng.
Những việc làm nhỏ bé.
Đó là tâm niệm và trách nhiệm của những người con Việt Nam hôm nay.
Khơi dậy trong mỗi con người, đặc biệt là thế hệ trẻ, với tinh thần uống nước nhớ nguồn và hướng tới một cái vấn đề tiếp tục làm sao đó để xứng đáng với những anh hùng liệt sĩ đã bỏ thân mình hy sinh vì Tổ quốc để có cái cuộc sống hôm nay.
Thì càng phải chăm lo xây dựng và xây dựng Việt Nam. Và.
Như nghị quyết Đại hội 13 đã khẳng định là phải hướng tới xây dựng một nước Việt Nam phồn vinh và hạnh phúc.
Biết ơn những hy sinh, biết ơn những mất mát. Xương máu cha anh đã đổ để tạc nên dáng hình đất nước hôm nay.
Nhìn về lịch sử vẻ vang ấy, để thế hệ hôm nay thêm tự hào, thêm hiểu và trân trọng giá trị của hòa bình, để cùng nhau vươn tới những hạnh phúc bền vững mai sau. Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự. Trùm giang hồ Nguyễn Văn Điền cùng với đàn em bị đề nghị truy tố liên quan đến đường dây cá độ bóng đá qua mạng.
Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước về tội giết người. Theo cáo trạng, xuất phát từ việc Phan Văn Hoài mượn xe máy và điện thoại của Nguyễn Văn Trường nhưng không trả nên giữa Trường và Hoài xảy ra mâu thuẫn. Nguyễn Văn Tuấn biết được sự việc trên nên vào ngày 9 tháng 10 năm 2020, Tuấn, Trường và Mạnh đến chỗ ở của Hoài yêu cầu Hoài trả lại xe máy và điện thoại cho Trường.
Đến nơi thì giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn và cãi nhau, Trường rút dao ra đâm liên tục 3 đến 4 nhát trúng vùng ngực trái, làm Hoài tử vong.
Mua đất nông nghiệp, lập dự án ma, phân lô tách thửa trái pháp luật, lừa bán, huy động vốn và chiếm đoạt hơn 2.200 tỷ đồng của khách hàng.
Tổng giám đốc công ty Alibaba và các đồng phạm sắp phải hầu tòa. Phiên tòa dự kiến kéo dài trong 2 tháng.
Theo đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm truy tố Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc điều hành công ty Alibaba.
Nguyễn Thái Lĩnh, tổng giám đốc công ty Alibaba, em ruột của Luyện và các bị can khác tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Thái Luyện đã thành lập 22 công ty trực thuộc Alibaba, Luyện tổ chức mua một số lượng lớn đất nông nghiệp.
Lập ra 58 dự án bất động sản không có thật tại các tỉnh Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu và Bình Thuận rồi tự phân lô tách thửa trái pháp luật.
Kêu gọi lừa ký hợp đồng bán đất nền dưới dạng thổ cư để huy động tiền từ khách hàng.
Nguyễn Thái Luyện và 22 bị can đồng phạm đã chiếm đoạt hơn 2.264 tỷ đồng của hơn 4.316 khách hàng.
Trước đó vụ án đã ba lần bị trả hồ sơ để điều tra và bổ sung.
Thưa quý vị và các bạn, thấm nhuần đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Trong những năm qua, công tác chăm sóc thương binh, gia đình liệt sĩ, người có công với cách mạng và hoạt động đền ơn đáp nghĩa trong công an nhân dân.
Luôn được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, cấp ủy, thủ trưởng công an các cấp quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo, chăm lo.
Bằng những việc làm thắm tình đồng chí đồng đội có ý nghĩa giáo dục chính trị và nhân văn sâu sắc.
Góp phần tích cực củng cố hậu phương công an nhân dân.
Tạo điểm tựa niềm tin cho cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác, chiến đấu, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Vâng, lãnh đạo Đảng, Nhà nước cũng ghi nhận, đánh giá Bộ Công an là một trong những ngành dẫn đầu phong trào đền ơn đáp nghĩa trong toàn quốc.
Đã có nhiều việc làm thiết thực, nghĩa cử cao đẹp, dành nguồn nhân lực, kinh phí lớn để xây dựng và sửa chữa nhà tình nghĩa.
Trợ cấp khó khăn và tạo điều kiện cải thiện đời sống vật chất tinh thần, chăm sóc các đồng chí thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ, người có công với cách mạng. Vâng, thưa quý vị, và cũng nhân dịp này, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an cũng đã trả lời phỏng vấn truyền hình Công an Nhân dân về việc thực hiện chính sách đối với người có công trong Công an Nhân dân. Đầu tiên, xin cảm ơn đồng chí Bộ trưởng đã dành thời gian trả lời phỏng vấn truyền hình Công an Nhân dân. Thưa đồng chí Bộ trưởng, đồng chí đánh giá như thế nào về những cái kết quả thời gian qua trong thực hiện chính sách đối với người có công cũng như là các cái hoạt động đền ơn đáp nghĩa trong Công an Nhân dân thời gian vừa qua? Đảng, Nhà nước và nhân dân ta luôn luôn coi trọng, đánh giá cao những cống hiến hy sinh to lớn của đồng bào chiến sĩ đối với Tổ quốc. Qua đó giáo dục lòng yêu nước, lòng tự hào dân tộc, củng cố lòng tin đối với Đảng, với chế độ của nhân dân, nâng cao ý thức, trách nhiệm và lòng biết ơn sâu sắc của các thế hệ sau này đối với thương binh, gia đình liệt sĩ và những người có công với cách mạng, tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng trong sự nghiệp xây dựng.
Theo thông tư mới, viên chức chuyên ngành thư viện lương cao nhất là hơn 11 triệu đồng, tương đương hệ số lương 7,5.
Sau khi biết kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022, nếu thấy điểm số chưa phản ánh đúng bài thi của mình.
Thí sinh có thể nộp đơn xin phúc khảo tại nơi đã đăng ký dự thi.
Các đơn vị đăng ký dự thi nhận đơn phúc khảo bài thi của thí sinh từ ngày 27 tháng 7 đến ngày 3 tháng 8.
Sau khi tổ chức phúc khảo xong, điểm của thí sinh sau phúc khảo được cập nhật vào hệ thống quản lý thi.
Nếu bài thi được điều chỉnh điểm, thí sinh sẽ được cấp giấy chứng nhận kết quả thi sau phúc khảo. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân. Những số báo ra trong sáng ngày hôm nay có.
Thông tin gì nổi bật? Xin mời quý vị cùng theo dõi. Thưa quý vị, chiến tranh đã lùi xa nhưng vết thương thể chất và tinh thần vẫn còn hằn trên thân thể.
Âm ỉ trong không ít những thương bệnh binh và gia đình liệt sĩ.
Tuy nhiên, thấm nhuần đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc Việt Nam.
Các phong trào xây tặng nhà tình nghĩa, phụng dưỡng bà mẹ Việt Nam anh hùng, khám chữa bệnh.
Cấp phát thuốc miễn phí, góp phần vơi đi những khó khăn về vật chất và tinh thần.
Những gia đình chính sách, người có công luôn được Đảng và Nhà nước, các cấp chính quyền.
Người dân quan tâm, lan tỏa trong cộng đồng.
Theo báo Kinh tế và Đô thị, những ngày tháng 7 này, khắp mọi vùng miền trên mảnh đất hình chữ S.
Diễn ra nhiều hoạt động chăm lo người có công, những người đã hiến dâng cả tuổi thanh xuân cho đất nước.
Vì nền độc lập của dân tộc.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh, thực tế, những bù đắp đối với các thương binh liệt sĩ.
Người có công với cách mạng khó có thể bù đắp được những gì các bác, các anh.
Các chị đã cống hiến cho nhân dân và cho đất nước.
Vì thế cả hệ thống chính trị cùng vào cuộc.
Cố gắng làm nhiều việc đền ơn đáp nghĩa tích cực, có ý nghĩa hơn nữa để tri ân những người có công.
Báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết với tiêu đề.
Xăng dầu giảm mạnh, cước vận tải vẫn đứng yên.
Sau hai phiên liên tiếp giảm giá xăng dầu, giá cước vận tải vẫn chưa có dấu hiệu giảm.
Theo thông tin, ông Nguyễn Công Hùng, Chủ tịch Hiệp hội Taxi Hà Nội cho biết.
Giá cước taxi hiện nay tại Hà Nội đang đặt ở mức cân đối với giá xăng dầu.
Thời điểm 27 đồng một lít.
Khi giá xăng dầu tăng, các hãng taxi chưa kịp hoàn tất thủ tục để đề xuất tăng giá.
Nên giá cước vẫn giữ nguyên.
Một số đại diện doanh nghiệp vận tải cũng cho biết đang ở tình trạng nêu trên.
Và hiện doanh nghiệp chưa nhận được ý kiến của khách hàng về việc phải giảm giá cước theo giá xăng dầu.
Báo Lao động trong mục sự kiện bình luận đăng tải thông tin.
Nếu như vụ Việt Á, số tiền hoa hồng được ghi nhận là
Tỷ đồng.
Trong vụ chuyến bay giải cứu, số tiền còn kinh khủng hơn.
Theo thông tin, con số bị can liên quan đến vụ án này chưa dừng lại.
Bởi vì theo Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an.
Số người tham gia đông, phạm vi rộng cả trong và ngoài nước.
Gồm một số cơ quan ban ngành của cả trung ương và địa phương.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết mỗi chuyến bay giải cứu trừ các chi phí đi.
Thì số tiền lợi nhuận ra hàng tỷ đồng mỗi chuyến.
Mà chúng ta biết là có gần 2.000 chuyến bay giải cứu.
Nhân lên sẽ có số tiền là quá to, khó can gián được lòng tham khi kiếm tiền dễ như thế này.
Chỉ cần vặt một công dân Việt Nam lên máy bay về nước là có tiền.
Vấn đề là chia nhau như thế nào.
Theo Tổng cục Thuế, thì các nhà cung cấp nền tảng kinh doanh số nước ngoài đã kê khai.
Nộp thuế trực tiếp trên cổng thông tin điện tử của Tổng cục Thuế.
Như Facebook nộp 2.071 tỷ đồng, Google nộp 2.034 tỷ đồng.
Microsoft nộp 692 tỷ đồng.
Tổng cục Thuế cho rằng đó là những con số tích cực, thông tin trên báo Lao động.
Tuy nhiên, so với thu nhập và doanh thu khủng của các nền tảng này.
Thì số tiền thuế chưa tương ứng với tốc độ phát triển còn thất thu cho ngân sách nhà nước.
Để công tác quản lý thuế hoạt động kinh doanh thương mại điện tử trên nền tảng số.
Mang lại hiệu quả chống thất thu thuế, Tổng cục Thuế đã chỉ đạo cơ quan thuế các cấp.
Xây dựng kế hoạch thanh tra, kiểm tra theo chuyên án.
Theo chuyên đề quản lý thuế hoạt động thương mại điện tử.